Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy đã bị công an huyện Trùng Khánh.
Tỉnh Cao Bằng phát hiện bắt giữ cùng với vật chứng là 6 bánh heroin.
Cụ thể vào hồi 13 h ngày 20 tháng 1, tổ công tác công an huyện Trùng Khánh làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát. Bây giờ nhá,
Tại km số 202+200 quốc lộ 4A thuộc địa phận xóm Park Rao, Đức Hồng, phát hiện một xe ô tô khách.
Đang dừng bên đường, có một người phụ nữ đang nhận một hộp các tông có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra, xác định người phụ nữ là Tăng Bích Hoàn, sinh năm 1984.
Sinh sống tại thị trấn Trùng Khánh, giáo viên trường tiểu học Cảnh Tiên Trùng Khánh.
Tiến hành kiểm tra hộp các tông có 6 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Hoàn khai nhận số heroin này mua của một đối tượng tỉnh ngoài.
Được gửi theo nhà xe với mục đích mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.